Có tươi không, con có xinh không? Có thể nói, với bé Vi Trâm, thời tiết cũng chẳng thể ảnh hưởng tới tâm trạng vui mừng khi được biểu diễn trong một lễ diễu binh trọng đại và hoành tráng như ngày 7 tháng 5.
Chị Nhi kể, việc bé được chọn tham gia buổi lễ diễu binh, diễu hành kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ là hoàn toàn tình cờ và khá bất ngờ đối với chị.
Chiều 25 tháng 4, khi bé đi chơi cùng ông nội trong sân vận động thì có một cô bất ngờ mời bé ra thử vai.
Bé rất hợp tác ngay từ lần đầu. Sau đó mình mới biết đó là nghệ sĩ nhân dân Thu Hà.
Khi biết bé được tham gia, mình rất vinh dự và tự hào, cũng xen chút lo lắng nữa vì đây là một chương trình rất lớn.
Mặc dù vậy, mình vẫn nghĩ đây là trải nghiệm tốt cho bé.
Có thể hiện tại bé chưa hiểu rõ những gì mình làm nhưng vẫn luôn cố gắng nghiêm túc, luôn tự giác giơ cao tay và cười thật tươi, dù dưới trời nắng nóng hay mưa lớn.
Về tính cách của bé Trâm thường ngày, chị Nhi cho biết, bé khá năng động nhưng lại hơi khó gần với người lạ.
May mắn là trong quá trình diễn tập, bé lại rất hợp tác và không gặp nhiều khó khăn.
Chị cho biết.
Bé Trâm ở nhà rất năng động, hoạt bát và rất tình cảm, nhưng không phải ai gặp cũng bế hay gần được.
Bé cũng không thích người lạ, nhưng duyên thế nào trong quá trình luyện tập lại không hề khó khăn.
Bé rất hợp tác với các chú ngay từ lần đầu tiên.
Mặc dù vậy, gia đình vẫn luôn tôn trọng quyết định của con.
Việc tham gia lần này cũng do bé tự quyết định.
Mình đã hỏi bé có đồng ý tham gia không và con đồng ý.
Mình cũng nói rõ với con, chương trình này không phải trò chơi nên khi con đã tham gia là phải thật sự nghiêm túc.
Con vẫn gật đầu.
Nên mẹ đã tôn trọng quyết định của bé.
Với chị Nhi, thời gian luyện tập vừa qua dù ngắn ngủi nhưng mỗi ngày được xuất hiện trong đoàn diễu binh.
Đều là khoảng thời gian đáng nhớ của bé Trâm và các chú bộ đội.
Hình ảnh của những người bộ đội Cụ Hồ cũng nhờ đó mà trở nên gần gũi, thân thiết hơn rất nhiều so với ấn tượng trước đó của chị.
Thời tiết Điện Biên những ngày luyện tập luôn oi nóng, đến ngày chính thức diễn ra lễ diễu binh diễu hành lại không ngừng mưa lớn.
Mặc dù vậy vẫn chẳng hề ảnh hưởng đến tinh thần của bé Trâm. Tuy thời tiết oi nóng nhưng bé vẫn luôn tràn đầy năng lượng.
Không hề mệt mỏi, chán nản hay uể oải.
Hôm nào được nghỉ không tới sân vận động, bé lại hỏi mẹ bao giờ được tiếp tục. Thường thì 7 giờ sáng bé sẽ có mặt ở sân luyện tập.
Có một số ngày phải đến sớm hơn, từ 5 giờ 30 đã phải có mặt, nhưng bé vẫn luôn vui vẻ, khi về lại líu lo kể chuyện mẹ nghe.
Dù không thể cùng con đến sân theo dõi luyện tập, nhưng chị Nhi vẫn luôn theo dõi con qua các khung hình.
Ông nội gửi hay trên sóng truyền hình, chị cũng luôn động viên bé nở nụ cười thật tươi.
Chị vui vẻ nhớ lại, ngày nào cũng là ngày đáng nhớ của con với các chú.
Các chú vừa tập luyện, vừa đùa vui cùng con.
Nhưng kỷ niệm nhớ nhất với con có lẽ là đồng chí Long, người bế con trên vai.
Bé rất quý chú và hay rủ chú về nhà chơi. Chú Long cũng qua nhà thăm và mua quà cho bé.
Chị Vương Ý Nhi vốn là một cô gái Thái. Chính vì vậy, chị cũng vô cùng tự hào khi con gái nhỏ yêu thương của mình.
Có thể xuất hiện trong bộ trang phục.

chị vương ý nhi vốn là một cô gái thái chính vì vậy chị cũng vô cùng tự hào khi con gái nhỏ yêu thương của mình có thể xuất hiện trong bộ trang phim
Về câu chuyện này, chị Nhi bộc bạch, bản thân vừa mừng vừa lo.
Dù sao việc nổi tiếng trên mạng cũng có hai mặt, mình cũng lo có thể ảnh hưởng đến tuổi thơ của con.
Chỉ mong con có một cuộc sống bình thường và hồn nhiên đúng với lứa tuổi.
Vũ Quỳnh Anh tự hào được lớn lên trên mảnh đất anh hùng Điện Biên và là cháu của chiến sĩ Điện Biên Phủ năm xưa.
Cô vinh dự được đại diện thế hệ trẻ phát biểu những cảm tưởng, suy nghĩ trong lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, mùng 7 tháng 5 năm 1954, mùng 7 tháng 5 năm 2024.
Vũ Quỳnh Anh sinh năm 1995, hiện là chuyên viên Ban Tuyên giáo Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí.

Quỳnh Anh luôn tự hào khi được.
quỳnh anh sinh xa và lớn lên trên mảnh đất điện biên anh hùng

Gắn với chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ, lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Qua những bài giảng, trang sách được thầy cô giới thiệu và những lần được thăm các di tích gắn liền với chiến dịch Điện Biên.

Những nét đặc biệt, oai hùng của mảnh đất đang được học tập sinh sống.
Quỳnh Anh nói, mỗi độ tháng 5 về, niềm tự hào ấy càng nhân lên nhiều lần.
Khi trên khắp cả nước đều có các hoạt động chào mừng kỷ niệm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Đặc biệt dịp kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ với rất nhiều hoạt động được tổ chức.
Hướng về Điện Biên và chương trình kỷ niệm quy mô lớn với lễ diễu binh, diễu hành.
Được đông đảo người dân cả nước và bạn bè quốc tế quan tâm.
Quỳnh Anh cho biết vô cùng vinh dự, tự hào và xúc động khi được lựa chọn là đại biểu chính thức.
Đại diện thế hệ trẻ phát biểu tại lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Bên cạnh sự vinh dự và tự hào, ngay khi được lựa chọn.
Cô cũng xác định đây là một nhiệm vụ cần phải hoàn thành thật tốt để có một phần phát biểu thật tốt.
Quỳnh Anh chia sẻ, cô đã dành nhiều thời gian nghiên cứu viết bài, sửa bài.
Để làm sao chỉ trong một thời gian giới hạn.
Nhưng bài phát biểu vẫn thể hiện được tình cảm của một người con Điện Biên.
Đồng thời thể hiện được tình cảm, sự trân trọng lịch sử và khát vọng cống hiến của thế hệ trẻ.
Hòa chung khát vọng của cả dân tộc.
Góp phần xây dựng đất nước ta ngày càng phát triển phồn vinh hạnh phúc.
Cùng với đó, qua những tập luyện, sơ duyệt và tổng duyệt.
Tôi cố gắng chuẩn bị tinh thần tự tin, bình tĩnh để có thể hoàn thành tốt bài phát biểu.
Trong đại lễ kỷ niệm ngày bảy tháng 5.
Cùng với niềm vinh dự được lớn lên trên miền đất Điện Biên Phủ anh hùng.
Vũ Quỳnh Anh tự hào sinh ra trong gia đình có truyền thống cách mạng.
Ông nội là lão thành cách mạng.
Ông ngoại là chiến sĩ Điện Biên.
Bà ngoại là dân công hỏa tuyến phục vụ chiến trường Điện Biên Phủ.
Quỳnh Anh cho biết, nhà ông mình hiện nằm ngay chân suối cạn.
Nơi từng là hàng rào dây thép gai vòng ngoài của trung tâm đề kháng Him Lam năm xưa.
Cô chia sẻ thêm, ông ngoại cô năm nay đã 94 tuổi.
Nhưng vẫn nhớ rõ ký ức về 56 ngày đêm khoét núi ngủ hầm.
Có lẽ chưa bao giờ mình lại được nghe ông kể chuyện.
Về những ngày tháng chiến đấu gian khổ, ác liệt.
Về tình đồng đội, đồng chí và tinh thần chiến đấu can trường quả cảm.
Đó là kỷ niệm những ngày mưa liên tục.
Ông và đồng đội chỉ ăn gạo rang, uống nước, dựa lưng vào nhau lấy hơi ấm.
Dưới hào là bùn non, là nước, thậm chí cả máu trộn lẫn.
Nhưng tinh thần của ông và những đồng đội của mình không hề nao núng.
Quỳnh Anh cho biết thêm, thành phố Điện Biên Phủ ngày nay đang thay da đổi thịt từng ngày.
Và dù 70 năm hay nhiều năm về sau nữa.
Những câu chuyện về lịch sử.
Về những năm tháng gian khổ.
Tinh thần chiến đấu anh dũng, sẵn sàng ngã xuống để Tổ quốc đứng lên của ông cha.
Sẽ mãi là những tấm gương mà những người con người cháu như mình xin được khắc ghi.
Và lấy làm động lực hành trang trên mọi bước đường đời.
Hình ảnh Hòa Minzy hào hứng xem lễ diễu binh diễu hành kỷ niệm 70 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Đang được chia sẻ rầm rộ trên mạng xã hội.
Cụ thể, sáng 7 tháng 5, tại Điện Biên Phủ, người dân từ nhiều nơi đổ về.
Háo hức chào đón lễ diễu binh, diễu hành kỷ niệm 70 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Bên cạnh những hình ảnh trang nghiêm, xúc động và hoành tráng trong sự kiện.
Hình ảnh về ca sĩ Hòa Minzy cũng lập tức gây sốt mạng xã hội.
Cụ thể, cư dân mạng đang truyền tay nhau một đoạn clip.
Quay cảnh Hòa Minzy xuất hiện với trang phục áo cờ đỏ sao vàng, nón lá đang xem diễu hành diễu binh.
Có lẽ vì quá phấn khích, nữ ca sĩ đã có giây phút hơi lấn đường.
Và đã bị nam cảnh sát giao thông nhắc nhở nhẹ nhàng.
Nữ ca sĩ sau đó vui vẻ đứng gọn và thích thú cùng mọi người chào đón đoàn diễu binh.
Sự xuất hiện của nữ ca sĩ cũng gây nhiều sự chú ý cho người dân địa phương.
Cô cũng chụp ảnh với nhiều cán bộ ở các lực lượng tham gia diễu hành.
Đặc biệt, nữ ca sĩ còn đội mưa cùng hòa giọng với đội nữ cảnh sát giao thông.
Hát hai ca khúc Rời bỏ, nhận được sự hưởng ứng nhiệt tình của mọi người ở đó.
Trên trang cá nhân, nữ ca sĩ sinh năm 1995 chia sẻ.
Yêu nước không bao giờ sai, Việt Nam muôn năm, ngàn đời nhớ ơn công lao của các anh hùng dân tộc.
Cảm ơn ông nội, thật vui khi được đưa ông lên đến Điện Biên trong ngày trọng đại của cả nước.
Lễ diễu binh diễu hành là điểm nhấn quan trọng trong lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Ngày bảy tháng 5 năm 1954, mùng 7 tháng 5 năm 2024.
Nhằm biểu dương lực lượng, khẳng định ý nghĩa, tầm vóc, giá trị lịch sử vĩ đại của chiến thắng Điện Biên Phủ.
Khối diễu binh mở màn với 4 khối nghi trượng.
Khối quân đội, dân quân tự vệ, công an, sau đó là khối diễu hành.
Khối cựu chiến binh, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến, công nhân, nông dân, tri thức, thanh niên, phụ nữ.
Khối các dân tộc Tây Bắc.
Và cuối cùng phần trình diễn của khối nghệ thuật.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.